Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Tiếp tục chương trình phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 9 vào chiều nay.
Với 100% đại biểu có mặt tán thành.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết sửa đổi bổ sung một số điều.
Của nghị quyết số 1210/2016 UBTVQH 13 về phân loại đô thị.
Nghị quyết sửa đổi bổ sung một số điều của nghị quyết số 1211 2016 UBTV QH13.
Về tiêu chuẩn của đơn vị hành chính và phân loại đơn vị hành chính.
Việc sửa đổi bổ sung nghị quyết số 1210 về phân loại đô thị.
Nhằm hoàn thiện hệ thống pháp luật về phân loại đô thị.
Tập trung vào một số nội dung như mục đích, nguyên tắc phân loại đô thị.
Quy định về phân loại đô thị áp dụng vùng miền và đặc thù.
Quy định về trách nhiệm quản lý, kiểm tra công tác phân loại đô thị.
Và sau khi được công nhận loại đô thị.
Trong khi đó, việc sửa đổi bổ sung nghị quyết số 1214.
Về tiêu chuẩn của đơn vị hành chính và phân loại đơn vị hành chính.
Nhằm sửa đổi bổ sung các quy định về tiêu chuẩn của đơn vị hành chính.
Đặc biệt là các đơn vị hành chính có yếu tố đặc thù.
Trên cơ sở đó, đề xuất sửa đổi các quy định về áp dụng.
Để việc thành lập, nhập, chia, điều chỉnh địa giới.
Và sắp xếp đơn vị hành chính đáp ứng yêu cầu của thực tiễn.
Thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội và quá trình đô thị hóa của đất nước.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết.
Việc xem xét sửa đổi hai nghị quyết này sau khi Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tiến hành giám sát về sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã.
Là phù hợp và cơ bản nhận được sự đồng thuận.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, việc giảm đơn vị hành chính cấp tỉnh, huyện.
Cần tính toán tổng thể, sắp xếp trong cả nước.
Việc bổ sung thêm các tiêu chí, tiêu chuẩn đơn vị hành chính tại đô thị.
Cần căn cứ vào dân số, mật độ dân số.
Với chủ đề ASEAN hành động cùng ứng phó các thách thức.
Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 16.
AMMTC 16 và các hội nghị liên quan do Campuchia chủ trì theo hình thức trực tuyến.
Được khai mạc vào sáng nay 21 tháng 9.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu.
Tại phiên họp toàn thể.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Hội nghị AMMTC 16 nhấn mạnh.
Sau đại dịch Covid-19, các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Tiếp tục diễn biến phức tạp với những hình thức thủ đoạn ngày càng tinh vi và khó đoán định.
Đặc biệt là các vụ việc xảy ra trên không gian mạng có xu hướng gia tăng.
Bên cạnh đó, nhiều loại tội phạm bất chấp hạn chế đi lại do dịch bệnh.
Để hoạt động như tội phạm mua bán người, khủng bố, buôn bán chất ma túy, rửa tiền gia tăng.
Đây không chỉ là những trở ngại cho quá trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Ở tất cả các nước ASEAN mà còn tác động đến tình hình an ninh trật tự.
Gây cản trở đến những nỗ lực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia tất cả các nước thành viên ASEAN.
Trong bối cảnh đó, việc thúc đẩy hợp tác, mở rộng quan hệ hợp tác giữa các nước đối tác đối thoại.
Để cùng nhau tìm ra các giải pháp, phương án thích hợp để giảm thiểu những tác động rủi ro.
Đối với an ninh chính trị, hòa bình và thịnh vượng ở mỗi quốc gia thành viên ASEAN nói riêng.
Khu vực ASEAN nói chung là rất quan trọng.
Trao đổi về các nỗ lực của Việt Nam trong phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian qua xác định được nguy cơ và thách thức của tình hình tội phạm.
Bộ Công an đã tăng cường triển khai các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh triệt phá.
Nhiều đường dây tội phạm hình sự, ma túy, mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm có tổ chức cùng các loại tội phạm xuyên quốc gia khác và đạt được nhiều kết quả tích cực.
Đồng thời cam kết tham gia chủ động và trách nhiệm trong các khuôn khổ hợp tác của ASEAN nói chung.
Và trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia nói riêng.
Thay mặt đoàn Việt Nam, Đại tướng Tô Lâm cũng đưa ra những kiến nghị.
Để việc hợp tác đạt hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Trên cơ sở xây dựng lòng tin chính trị trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Tạo sự tin cậy lẫn nhau. Các cơ quan thực thi pháp luật ASEAN cần tiếp tục đẩy mạnh trao đổi thông tin.
Chia sẻ kinh nghiệm đấu tranh với các băng nhóm tội phạm xuyên quốc gia ở khu vực. Đặc.
Biệt là các loại tội phạm luôn luôn tiềm ẩn xu hướng gia tăng như tội phạm về ma túy, tội phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tích cực phối hợp xác minh truy bắt, tiếp nhận, dẫn độ các đối tượng truy nã trong khuôn khổ hợp tác song phương và đa phương.
Kết thúc phiên họp toàn thể, Bộ trưởng các nước ASEAN đã cùng nhau thông qua tuyên bố chung.
Hội nghị AMMTC 16 gồm 12 nội dung.
Theo chương trình, ngày mai 22 tháng 9, cuộc họp tham vấn với ba nước đối tác đối thoại.
Gồm Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc lần thứ 12, cuộc họp tham vấn AMMTC cộng Trung Quốc lần thứ 9.
Cuộc họp AMMTC cộng Nhật Bản lần thứ 7 và cuộc họp tham vấn AMMTC cộng Hàn Quốc lần thứ ba.
Sẽ được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Trong đó với vai trò điều phối quan hệ đối thoại ASEAN Hàn Quốc giai đoạn hai nghìn.
Việt Nam sẽ đồng chủ trì với Hàn Quốc cuộc tham vấn cấp bộ trưởng AMMTC cộng Hàn Quốc.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Sáng nay, Công an tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức chương trình tuyên dương các tập thể cá nhân tiêu biểu.
Trong phong trào hiến máu tình nguyện và phát động chương trình hiến máu giọt máu nghĩa tình.
Vì đồng bào, đồng đội thân yêu với sự tham gia của 250 cán bộ chiến sĩ.
Để góp phần bảo đảm nguồn cung cấp máu phục vụ điều trị cho người bệnh.
Những năm qua, Công an tỉnh Quảng Ninh chú trọng tuyên truyền, kêu gọi cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên.
Tham gia hiến máu tình nguyện.
Trong 5 năm trở lại đây, đã có 4.510 lượt cán bộ chiến sĩ công an tỉnh.
Tham gia 36 hoạt động hiến máu tình nguyện, thu được 3.889 đơn vị máu.
Ghi nhận những kết quả đó, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đã tặng giấy khen cho 5 tập thể, 4 cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong phong trào hiến máu tình nguyện.
Sau lễ tuyên dương, các đồng chí lãnh đạo phòng chức năng cùng 250 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã tham gia hiến máu tình nguyện, tổng số máu thu được trong ngày hôm nay là 233 đơn vị máu.
Công an tỉnh Hà Giang vừa tổ chức hội đàm trực tuyến với Cục Công an Châu Văn Sơn, tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Về công tác phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm 6 tháng đầu năm 2023.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, kết quả tình hình an ninh trật tự trên tuyến biên giới giữa hai bên cơ bản ổn định.
Số vụ việc đã giảm 7 vụ.
Số hàm thư trao đổi giảm 70 lượt so với cùng kỳ năm trước.
Thông qua trao đổi hàm thư, hai bên đã phối hợp giải quyết 11 vụ việc, vụ án có liên quan đến công dân hai nước.
Trong đó có 106 vụ xuất cảnh trái phép, hai vụ tổ chức người khác vượt biên trái phép.
Trong kỳ, Công an tỉnh Hà Giang đã tổ chức trao trả cho lực lượng công an Châu Văn Sơn.
Công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam bị phát hiện bắt giữ.
Và tiếp nhận 123 công dân Việt Nam vi phạm pháp luật do Công an Trung Quốc trao trả.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã trao đổi một số nội dung thông tin liên quan đến một số vụ án.
Do lực lượng công an hai nước đang điều tra xác minh, đồng thời thống nhất một số nội dung hợp tác trong thời gian tới.
Như tiếp tục thực hiện hiệu quả các thỏa thuận, biên bản ghi nhớ đã ký kết, tăng cường đấu tranh.
Với các hoạt động tội phạm trên tuyến biên giới, tổ chức tuyên truyền phổ biến pháp luật cho nhân dân.
Khu vực biên giới hai nước, làm tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh, phối hợp chặt chẽ trong xác minh điều tra.
Bàn giao các đối tượng phạm tội, thường xuyên trao đổi thông tin về tình hình, diễn biến dịch bệnh của hai bên.
Để cùng nhau thống nhất biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn, hạn chế thấp nhất dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Góp phần xây dựng biên giới hòa bình, ổn định cùng phát triển.
Thực hiện tháng cao điểm cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử cho 100% công dân trong độ tuổi.
Trên địa bàn tỉnh từ ngày 12 tháng 9 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Những ngày qua, các đơn vị công an các địa phương.
Đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, huy động cán bộ, phương tiện, triển khai nhiều biện pháp, cách làm.
Cả ngày lẫn đêm tối để đẩy nhanh tiến độ với mục tiêu hoàn thành chỉ tiêu cấp thẻ căn cước công dân cho nhân dân.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Hà Nam.
Không quản đường xá xa xôi, trực tiếp xuống từng địa bàn dân cư tuyên truyền, vận động và bố trí phương tiện.
Đưa đón những người cao tuổi, người khó khăn trong việc đi lại cũng như nhân dân.
Đến điểm cấp căn cước công dân gắn chip lưu động để làm thủ tục cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Những hình ảnh này đã trở nên quen thuộc, gần gũi, thân thiện với bà con nhân dân địa phương trong những ngày qua.
Với phương châm vì nhân dân phục vụ, Công an huyện Thanh Liêm đã bố trí 3 ca liên tục trong ngày.
Kể cả ngày thứ bảy, chủ nhật, làm việc tích cực, sắp xếp khoa học, làm theo từng khu dân cư.
Và tạo điều kiện tốt nhất cho nhân dân tới làm căn cước công dân ở bất cứ thời điểm nào.
Công an huyện Thanh Liêm thì cũng đã đặt hai máy tại các địa điểm lưu động.
Tại các xã và các xã lân cận thì vận động bà con lên và công an huyện bố trí phương tiện để chở người dân lên cái điểm mà đặt máy.
Ngoài ra thì công an huyện cũng tổ chức một cái tổ tuyên truyền đến tận nhà để vận động bà con đi làm căn cước công dân.
Cũng có tổ đến tận nhà để hỗ trợ bà con làm tại nhà đối với những trường hợp không đủ điều kiện về sức khỏe.
Không chỉ riêng địa bàn huyện Thanh Liêm, những ngày qua, công an các đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Đã phân công cán bộ chiến sĩ xuống từng thôn xóm tuyên truyền về lợi ích và những tiện ích của việc tích hợp.
Các ứng dụng trên thẻ căn cước công dân điện tử sẽ phục vụ nhân dân thực hiện các thủ tục hành chính.
Giao dịch công trực tuyến được thuận tiện, nhanh chóng, tiết kiệm thời gian và công sức.
Cái tinh thần làm việc cũng như là cái sự hỗ trợ rất nhiệt tình của công an xã.
Cũng như là công an tỉnh về cho người dân làm căn cước chip điện tử rất là tốt và tôi cảm thấy rất là hài lòng.
Với quyết tâm hoàn thành chỉ tiêu cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử và tài khoản định danh điện tử trên địa bàn.
Công an tỉnh Hà Nam đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Hệ thống loa phát thanh, truyền thanh tại từng địa phương và tổ chức tuyên truyền vận động đến từng hộ dân.
Tăng cường lực lượng, phương tiện, ứng dụng nhiều biện pháp, cách làm khoa học với phương châm.
Làm hết việc, không làm hết giờ, tạo điều kiện tốt nhất cho nhân dân tới làm thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử ở bất cứ thời điểm nào.
Qua đó đã để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân qua những việc làm, nghĩa cử cao đẹp, nhân văn và cảm động.
Thể hiện tình cảm gắn bó giữa lực lượng công an với nhân dân.
Tôi xin cảm ơn công an phường đã đến tận nhà để đón chúng tôi đến tận cơ sở để làm căn cước công dân.
Với tinh thần trách nhiệm.
Không quản ngại khó khăn gian khổ của cán bộ chiến sĩ cùng sự ủng hộ đồng tình cao của quần chúng nhân dân.
Công an tỉnh Hà Nam sẽ sớm hoàn thành vượt chỉ tiêu cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử trên địa bàn trong thời gian ngắn nhất.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Vào sáng ngày hôm nay tại cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh đã tổ chức tiếp nhận 92 công dân Việt Nam trở về từ Campuchia.
Trong số 92 công dân tiếp nhận lần này có
Công dân chạy thoát khỏi sòng bạc Lucky 88 ngày 17 tháng 9.
Bên cạnh đó có 21 công dân không có hộ chiếu, giấy tờ tùy thân.
Cũng đã được lực lượng chức năng Campuchia trao trả trong đợt này.
Lãnh đạo Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh cho biết.
Sau khi hoàn tất các thủ tục bàn giao từ chính quyền nước bạn.
Cơ quan này sẽ đưa vào trạm biên phòng Mộc Bài để phục vụ công tác xác minh.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Ngoài việc nhiều công dân bị lừa sang Campuchia lao động.
Rồi bị cưỡng bức làm việc phi pháp cho các tổ chức lừa đảo.
Như là đánh bạc trực tuyến, kinh doanh tiền ảo trên mạng.
Thì thời gian gần đây cũng đã nổi lên tình hình liên quan tới người Việt Nam.
Xuất cảnh sang Philippines để làm việc bất hợp pháp cho các công ty cờ bạc trực tuyến.
Trước thực tế đó, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã đẩy mạnh tuyên truyền.
Ngăn chặn lao động bất hợp pháp cho người dân.
Anh Thiều Văn Viện ở xã Bình Hải, huyện Bình Sơn.
Nghe lời rủ dê của một số người đã xuất cảnh sang Philippines.
Làm việc bất hợp pháp cho một công ty cờ bạc trực tuyến.
Nhiệm vụ của anh Viện hàng ngày lên mạng phải lôi kéo.
Nhiều người Việt Nam tham gia đánh bạc trực tuyến.
Trên các trang mạng xã hội, công ty này thông báo tuyển dụng trực tuyến.
Tài trợ tiền vé máy bay, chi phí visa du lịch.
Thủ tục nhập cảnh Philippines.
Sau khi hết hạn visa du lịch, tìm cách xin visa lao động.
Hoặc trốn lại ở Philippines làm việc bất hợp pháp.
Các hoạt động phạm tội liên quan đến người Việt Nam.
Tại Philippines thời gian gần đây đều xuất phát từ việc.
Các tổ chức đánh bạc tăng cường tuyển dụng người Việt Nam.
Sang làm việc liên quan đến hoạt động buôn người, bắt cóc tống tiền.
Trước cái thông tin là có một số người lao động ở địa phương.
Xã Bình Hải đi ra nước ngoài lao động đó.
Mà chủ yếu là cái Philippines.
Việc mà đi lao động xuất cảnh ra ngoài nước ngoài trái phép.
Lao động.
Nó sẽ có nhiều cái rủi ro, cho nên là sẽ tuyên truyền cho nhân dân.
Bằng nhiều cái hình thức để mà người dân nhận thức tốt hơn.
Trong cái việc đó là thực hiện cái lao động ở nước ngoài.
Tài khoản Facebook có tên là Zoro liên tục đưa ra các quảng cáo.
Tuyển dụng việc làm lương cao từ 30 đến 60 triệu đồng một tháng.
Được làm việc tại các công ty lớn với chi phí không đồng.
Và cơ hội được trải nghiệm cuộc sống tại Philippines.
Công an xã đã tuyên truyền cho bà con dân vấn đề về chấp hành tốt.
Các quy định của pháp luật về xuất nhập cảnh cũng như.
Các quy định mà liên quan đến xuất nhập cảnh, liên quan đến vi phạm.
Các quy định của pháp luật về các lĩnh vực ở bên các nước sở tại.
Qua công tác hướng dẫn tiếp nhận làm thủ tục cấp hộ chiếu phổ thông.
Cho công dân, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Phát hiện một số công dân trong tỉnh, chủ yếu là số công dân.
Trên địa bàn xã Bình Hải đến làm hộ chiếu với mục đích.
Xuất cảnh du lịch sang Philippines.
Trong thời gian vừa qua thì phòng quản lý xuất cảnh đã phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ công an Bình Sơn và Sở Lao động Thương binh.
Xã hội để làm tốt công tác tuyên truyền để người dân nâng cao cảnh giác.
Tránh cái trường hợp đi du lịch rồi ở lại Philippines vi phạm pháp luật.
Của Philippines thì cái hệ lụy rất là nguy hiểm.
Có những trường hợp là bị đẩy đuổi, truy bắt và xử lý.
Vi phạm pháp luật của Philippines.
Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tuyên truyền khuyến cáo công dân cần nâng cao cảnh giác.
Với các hình thức giới thiệu việc làm qua mạng xã hội.
Nếu có nhu cầu tìm việc làm nên tìm hiểu tại các tổ chức, đơn vị.
Hoạt động dịch vụ việc làm được cấp có thẩm quyền cấp phép.
Để tránh những rủi ro như lừa vào các hoạt động mại dâm, buôn người.
Và bị các cơ quan pháp luật của nước sở tại bắt giữ, xử lý, trục xuất.
Phạt tiền, phạt tù.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước ngày hôm nay đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Thịnh trú tại xã Lộc Thịnh.
huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước 14 năm tù về tội giết người.
Theo khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Theo cáo trạng, Thịnh và Nguyễn Thị Nương là vợ chồng có ba con chung.
Năm 2018, sau khi ly hôn, chị Nương sống như vợ chồng với Trương Thanh Phúc.
Chú cùng địa phương nên giữa Thịnh và Phúc nhiều lần xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 21 tháng 11 năm 2021, Thịnh mang theo dao đựng trong ống tuyếp sắt.
Sau đó điều khiển xe máy.
chở theo con trai 11 tuổi đến nhà nương chơi.
Khi đến nơi thấy Phúc đang đứng trong phòng khách.
Thịnh liền rút dao tấn công Phúc khiến nạn nhân gục ngã tại chỗ và tử vong sau đó.
Riêng Thịnh cũng đã bị bắt giữ ngay sau khi gây án.
Bất ngờ ập vào khu vực thuộc khóm 4 thị trấn U Minh, huyện U Minh.
Công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện và triệt xóa một tụ điểm đá gà ăn tiền.
Với nhiều đối tượng tham gia.
Tại hiện trường có 16 đối tượng.
Có liên quan tới hành vi đá gà ăn thua bằng tiền bị tạm giữ.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ hai con gà, hai cặp cửa sắt.
Cuộn băng keo đã qua sử dụng, số tiền gần 14 triệu đồng.
và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo lời khai ban đầu của các đối tượng bị tạm giữ.
Tụ điểm đá gà trên là do một thanh niên người địa phương đứng ra tổ chức.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân, một số đối tượng ngoại tỉnh.
Đã thực hiện việc đột nhập trộm cắp tài sản của người dân.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng với thủ đoạn rất tinh vi.
Có thời điểm chỉ trong vòng một ngày trên cùng một địa bàn.
Một đối tượng đã thực hiện chót lọt 4 vụ trộm cắp khiến cho người dân vô cùng bất an.
Bằng sự nỗ lực và quyết tâm, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương truy xét và bắt giữ được các thủ phạm.
Làm rõ được những vụ trộm cắp xảy ra trên địa bàn thời gian qua.
Điện thoại di động, tiền là những tài sản chủ yếu bị một đối tượng đột nhập.
Và lấy đi vào trung tuần tháng 9 vừa qua trên địa bàn quận Cẩm Lệ.
Có rất ít thông tin về đối tượng, kèm theo đó là tính chất manh động của đối tượng.
Khiến lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ gặp không ít khó khăn.
Nhiều tổ trinh sát được tỏa ra khắp địa bàn, trong đó có một tổ công tác.
Được cử vào tận Quảng Nam để xác minh và truy lùng đối tượng.
Sau khi tiếp nhận thông tin hai vụ trộm cắp tài sản đột nhập xảy ra trên địa bàn phường.
Nhận thấy là vụ việc có tính chất nghiêm trọng và khả năng đối tượng tiếp tục.
Thực hiện hành vi phạm tội gây mất an ninh trật tự thì lãnh đạo công quận cũng lệ.
Đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự tập trung qua đó phối hợp công phường.
Để mà xác minh làm rõ đối tượng.
Thì qua gần 2 ngày truy xét, xét thấy đối tượng có khả năng là có số tiền lớn.
Và sẽ bỏ trốn nên đã tập trung lực lượng để bắt giữ.
Đối tượng được xác định là Phạm Minh Nhật, trú tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Được di lý về thành phố Đà Nẵng ngay sau đó.
Từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản, nhưng Nhật không lấy đó làm bài học.
Chỉ trong một ngày 13 tháng 9, tại khu công nghiệp Hòa Cầm thuộc phường Hòa Thọ Tây.
Quận Cẩm Lệ, Nhật đã liên tiếp đột nhập vào nhà dân lấy cắp được nhiều tài sản có giá trị cao. Em đi xe khách ra và thấy người ta sơ hở, người dân Đà Nẵng sơ hở rất là nhiều, cho nên thấy vậy là nảy sinh ý định trộm.
Cắp tài sản chủ yếu là tiền và điện thoại để về sử dụng mục đích cá nhân với lại là sử dụng trong ma túy.
Còn đây là đối tượng Trương Công Quảng, 19 tuổi, cùng trú tại tỉnh Quảng Nam.
Bị công an quận Cẩm Lệ bắt giữ vào đầu tháng 8 khi liên tiếp gây ra hơn 6 vụ trộm cắp trên địa bàn.
Chỉ với kìm cộng lực và một số dụng cụ thô sơ khác, Quảng dễ dàng bẻ khóa đột nhập.
Lấy đi nhiều điện thoại di động, máy tính xách tay và tiền mặt.
Trong thời điểm nắng nóng này thì đa số người dân chúng ta là hay chủ quan.
Mở cửa đường lùng, mở cửa các cửa sổ để cho lấy không khí bên ngoài.
Thì đây là một cái điều kiện thuận lợi để các đối tượng lợi dụng để đột nhập vào.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Thì qua đây thì cũng mong bà con chúng ta nên cảnh giác hơn và bảo vệ tài sản của chính mình.
Phần lớn các đối tượng trên đều còn rất trẻ nhưng lại có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Chính sự sơ hở, mất cảnh giác của người dân đã tạo điều kiện để số đối tượng trộm cắp thực hiện hành vi.
Đây tiếp tục là bài học cảnh tỉnh cho mọi người về ý thức tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản của mình.